Kiểm tra điểm kinh doanh chứa chữ hàng hóa tại địa chỉ có phường 15, quận 10, lực lượng chức năng đã tạm giữ số lượng lớn thuốc tân dược không có hóa đơn chứng tử.
Điểm kinh doanh chứa chữ hàng hóa trên không có giấy đăng ký kinh doanh theo quy định.
Tại đây, đoàn kiểm tra đã phát hiện gần 8.000 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng trị giá hơn 2,5 tỷ đồng, không ghi xuất xứ, không có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt và không có tài liệu chất lượng kèm theo, không có hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Được biết toàn bộ số hàng hóa là thuốc tân dược được mua thu gom trôi nổi tại thị trường trong nước và toàn bộ số hàng hóa trên đã bị tạm giữ để xử lý.